Thưa quý vị, chỉ thị số 35 của Bộ Chính trị về Đại hội Đảng bộ các cấp tiến tới Đại hội đại biểu toàn quốc lần thứ 13 của Đảng.
Đã yêu cầu báo cáo kiểm điểm của cấp ủy phải có tính chiến đấu, nêu cao tinh thần tự phê bình và phê bình.
Chỉ rõ nguyên nhân, nhất là nguyên nhân chủ quan của những hạn chế, khuyết điểm, yếu kém và xác định rõ trách nhiệm của tập thể cá nhân.
Để đề ra kế hoạch, lộ trình, biện pháp phù hợp, hiệu quả để sửa chữa khắc phục.
Tuy nhiên, qua Đại hội Đảng bộ cấp cơ sở vừa qua, có một thực tế là báo cáo kiểm điểm ở không ít đảng bộ còn mang tính hình thức.
Tính chiến đấu chưa cao, do đó cần phải tiếp tục nâng cao nhận thức về tự phê bình và phê bình. Chủ tịch Hồ Chí Minh chỉ rõ, phê bình và tự phê bình là chìa khóa vạn năng để sửa chữa mọi sai lầm, khuyết.
Điểm của cán bộ, đảng viên, giúp đỡ nhau cùng tiến bộ. Người giải thích về phê bình và tự phê bình rất đơn giản, dễ hiểu, nhưng rất sâu sắc. Khuyết điểm cũng như chứng bệnh, phê bình cũng giống như uống thuốc, sợ phê bình cũng như có bệnh mà giấu, không dám uống thuốc, để đến nỗi bệnh ngày càng nặng, không chết cũng lê lết quả dưa. Tự phê bình và phê bình là một cái thuốc chữa bách bệnh.
Cái việc đó như công việc hàng ngày. Phải có rửa mặt sạch đi rồi thì mới có thể vững tin, tự tin để hoạt động hàng ngày. Cho nên hàng ngày làm thế nào mỗi một tổ chức đảng, mỗi một cơ quan, mỗi một đơn vị, mỗi một người đứng đầu xem cái công việc tự phê bình và phê bình đó là công việc rửa mặt, được tiến hành ở trong cơ quan đơn vị mình và tự mình làm một cách nghiêm túc.
Chủ tịch Hồ Chí Minh là người nêu gương cùng Bộ Chính trị kiểm điểm nghiêm khắc trước Hội nghị Trung ương 10 mở rộng.
Sau đó, gửi thư đến toàn thể đảng viên để nhận lỗi về sai lầm trong cải cách ruộng đất.
Phê bình và tự phê bình trở thành một trong những quy luật để xây dựng Đảng trong sạch, vững mạnh.
Tuy nhiên, hiện nay, tính chiến đấu trong phê bình và tự phê bình ở nhiều cấp ủy và địa phương bị yếu đi.
Không còn là vũ khí sắc bén để xây dựng chỉnh đốn Đảng. Gần 100 đồng chí bị kỷ luật, theo dõi cái Ủy ban Kiểm tra Trung.
Tôi đều thấy vụ nào cũng có một cái vi phạm nguyên tắc tập trung dân chủ. Nghĩa là đồng chí bí thư.
Hoặc đồng chí chủ tịch, hoặc đồng chí thủ trưởng cơ quan cho.
Mình có quyền quyết định tối đa mà không tôn trọng nguyên tắc tập trung dân chủ. Có đảng đấy, nhưng mà tức là như vậy anh lướt lên tất cả.
Trong cuộc sống công tác, nhiều đồng chí thường vụ Tỉnh ủy, Thành ủy.
Làm trưởng ban dân vận, chủ tịch mặt trận thường nói với tôi rằng.
Tức các bác ở trên này dễ nói.
Chúng cháu mà ở dưới, chúng em ở dưới tỉnh mà nói sai ý kiến của bí thư.
Thì chắc rằng hôm sau sẽ chuyển sang công tác khác.
chúng cháu sẽ chuyển sang công tác khác

Chỉ là bài học không thành công trong công tác cán bộ mà còn là bài học sâu sắc về thực hành phê bình và phê bình trong Đảng. Hiện nay.
giúp là mỗi cán bộ đảng viên nhìn rõ những cái ưu điểm
Cứ để xây dựng hoạch định đường lối, đánh giá đúng cán bộ. Qua đó, phát hiện những phần tử tiêu cực, suy thoái về tư tưởng chính trị, quan liêu, xa dân. Bởi vậy, phê bình và tự phê bình như ngọn lửa thử vàng, thấy được ai là người cán bộ trung thực, dám nghĩ, dám làm, dám chịu trách nhiệm trước Đảng, trước dân. Nghiêm chỉnh và thật thà, tự phê bình và phê bình giúp là mỗi cán bộ đảng viên nhìn rõ những cái ưu điểm cũng như là những cái hạn chế, đặc biệt là nhìn thấy những cái hạn chế.
Để mà có cái sửa chữa.
Và qua đó mà quần chúng nhân dân cũng thấy là tin yêu hơn.
Người đứng đầu càng cao bao nhiêu.
Thì công tác tự phê bình và phê bình càng nghiêm túc bấy nhiêu.
Và việc sửa, rút kinh nghiệm.
Phải được sự đánh giá chứng kiến của tập thể cơ quan.
Và chỉ có như vậy.
Thì mới tạo ra một cái động lực.
Và mới có ý nghĩa.
Tạo động lực cho cán bộ, những người tự phê bình phê bình.
Nhưng mà đồng thời nó mới có nghĩa là mang lại kết quả.
Nguyên tắc dân chủ cộng với tự phê bình phê bình.
Nếu làm thực sự tốt thì nó cực kỳ tốt.
Nó làm cho cả cái tổ chức đảng.
Sẽ hoàn toàn, sẽ thực sự vững mạnh.
Tất cả mọi người sẽ không giấu giếm khuyết điểm của mình.
Sẽ không giấu giếm những cái sai.
Thẳng thắn đưa ra những cái quan điểm.
Xây dựng những cái không phải cho mỗi cá nhân.
Mà đặc biệt với tổ chức.